Năm 2017 vừa qua được xem là năm thiên tai khi mà hàng loạt các cơn bão đã đổ bộ.
Bên cạnh đó, năm vừa qua cũng đã ghi nhận hơn 1.500 trận hỏa hoạn đã xảy ra.
Và cướp đi sinh mạng của hơn 70 người, thiệt hại hơn 1.500 tỷ đồng.
Để hiểu hơn về những người đi tìm cái còn lại trong những cơn hỏa hoạn.
Mời quý vị và các bạn đến với phóng sự sau đây.
Mỗi khi có cháy xảy ra, trong hoảng loạn.
Người dân tìm mọi cách để thoát khỏi ngọn lửa hung tàn.
Thì những chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy lại không màng hy sinh, gian khổ.
Nỗ lực hết mình trong trận chiến với giặc lửa để cứu người, cứu tài sản của nhân dân.
Chúng tôi gọi các anh là những người băng qua khói lửa.
Thượng sĩ Nguyễn Văn Quang, đội tổng hợp Phòng Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy số 7.
Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy thành phố Hà Nội.
Mặc dù mới chỉ bước qua tuổi 20, nhưng anh đã hơn 50 lần cùng đồng nghiệp trực tiếp tham gia chữa cháy, cứu hộ người dân.
Năm 2015, trong một lần tham gia chữa cháy tại xưởng bao bì tái chế nhựa ở huyện Thường Tín.
Thượng sĩ Nguyễn Văn Quang bị bỏng nặng, được đồng đội đưa đi cấp cứu tại Viện Bỏng Quốc gia.
Dù trải qua rất nhiều lần phẫu thuật, đôi bàn tay anh vẫn không thể lành lặn trở lại.
Không thể trực tiếp tham gia chữa cháy như trước.
Nhưng ước mơ là người lính cứu hỏa kiên cường vẫn chưa bao giờ.
Tắt đối với người lính trẻ Nguyễn Văn Quang.
Trở về với một vị trí công tác mới, chưa một lần anh thấy ân hận với quyết định của mình.
Và tiếp tục công hiến cho công tác phòng cháy, chữa cháy.
Gặp lại người lính trẻ 2 năm trước đã cứu 50 người trong vụ cháy tại khu đô thị Sa La, Hà Nội.
Nhiều người không khỏi xúc động khi nhắc lại những giây phút hoang mang.
Thời điểm đó, tuổi đôi mươi mới bước vào nghề.
Trương Duy Tùng không có một ý niệm nào khác khi đứng trước đám cháy ấy.
Là phải bằng mọi cách đưa được mọi người ra đến nơi an toàn.
Gương mặt ám khói đen hôm ấy khiến nhiều cư dân được cứu không thể nhận ra anh.
Chỉ đến hôm nay, những cái nắm tay, những lời cảm ơn chân thành mới được thốt lên đầy cảm xúc.
Có lẽ với anh, món quà hạnh phúc nhất trong đời lính cứu hỏa chính là những nụ cười hạnh phúc này.
Khi mà có hoạn nạn, sao tình người tốt như thế?
Khó khăn, gian khổ, nhưng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy luôn nỗ lực từng ngày.
Trong công tác huấn luyện, bản lĩnh kiên cường trong chiến đấu.
Hết lòng vì sự an toàn tính mạng và tài sản của người dân.
Khi có lệnh, họ sẵn sàng nhanh chóng nhất đến đám cháy và triển khai đội hình chiến thuật hiệu quả.
Đảm bảo chữa cháy an toàn, cứu được tài sản, tính mạng của nhân dân.
Nơi mà người khác chạy ra thì chúng tôi phải chạy vào.
Phải am hiểu pháp luật, tiêu chuẩn quy chuẩn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Quá trình chữa cháy thì thường xuyên phải làm việc trong cái môi trường nguy hiểm như là nhiệt độ cao.
Nhiều khói khí độc, rồi tiềm ẩn nhiều cái nguy cơ có thể bất ngờ xảy ra như là công trình sụp đổ.
Điện giật, nổ khí ga, hóa chất độc hại.
Một mặt trận không có tiếng súng.
Không có tội phạm, nhưng mỗi lần xung trận, chiến sĩ phòng cháy, chữa cháy, cứu hộ, cứu nạn.
Lại phải đối mặt với hiểm nguy, nhiều khi nguy hiểm đến cả tính mạng.
Chỉ tính riêng trong 9 tháng đầu năm 2017, cả nước xảy ra hơn 3.000 vụ cháy.
Làm chết 75 người, bị thương 143 người, thiệt hại về tài sản là hơn 1.500 tỷ đồng.
Nếu không có những chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy thì hậu quả chưa biết sẽ lớn như thế nào.
Điều mà lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Luôn ghi nhớ, đó là phải đảm bảo an toàn cho chính mình thì mới có khả năng để cứu người khác.
Thế nhưng khi hoàn thành nhiệm vụ rồi thì có những ám ảnh có lẽ sẽ theo họ suốt cả cuộc đời.
Kỷ niệm mà để lại trong tôi và đồng đội rất nhiều trăn trở.
Trong một lần tham gia công tác cứu nạn cứu hộ.
Ở quận 9, thành phố Hồ Chí Minh.
Thì nhiệm vụ chúng tôi là.
Lặn tìm một nạn nhân bị đuối nước.
Đây là một đứa bé sống cùng với gia đình ở trên tàu.
Không may bé bị tai nạn và rơi xuống nước.
Qua tìm hiểu hoàn cảnh gia đình thì có một sự việc đau lòng hơn rất nhiều.
Đó là trước đó khoảng 10 năm.
Thì gia đình đó cũng có một người con trai.
Và cũng bị tai nạn đuối nước.
Lúc đó chúng tôi không có cảm xúc nào có thể tả được.
Tại vì không nghĩ được một cái việc nó quá đau thương lại xảy ra trên cùng một gia đình.
Nó thôi thúc làm cho chúng tôi suy nghĩ rất nhiều.
Phải làm sao để những sự việc đau thương không còn xảy ra nữa.
Và chúng tôi sẽ không phải chứng kiến những cái thảm cảnh như thế.
Đứng trước đám cháy.
Người lính cứu hỏa không thể biết được có những mối nguy hiểm gì đang chờ đợi mình ở phía trong.
Biết là sinh nghề tử nghiệp.
Nhưng họ vẫn lao vào nơi nguy hiểm.
Bởi ở lực lượng này, lửa đã tôi luyện họ thành những con người gan dạ nhất, quả cảm nhất.
Công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ có vị trí quan trọng.
Trong công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Cùng với các lực lượng trong công an nhân dân.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã chủ động.
Phối hợp với các cơ quan ban ngành, các đoàn thể.
Triển khai đồng bộ, quyết liệt các cái biện pháp công tác.
Những hy sinh thầm lặng của lực lượng cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy.
Trong thời gian vừa qua đã để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp trong lòng nhân dân.
Đã góp phần quan trọng xây dựng thế trận lòng dân vững chắc.
Tạo sức mạnh đoàn kết, bảo vệ an toàn tính mạng, tài sản.
Vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Bản lĩnh của những người đồng chí, đồng đội đang khoác trên mình.
Màu áo người lính phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tiếp tục được tôi luyện qua khó khăn và thử thách.
Một mặt trận không tiếng súng, nhưng đã có những người lính.
Chữa cháy hy sinh khi đang làm nhiệm vụ.
Sự hy sinh thầm lặng ấy luôn tỏa sáng và khẳng định hình ảnh.
Người chiến sĩ công an đẹp trong lòng.